Nông Xuân Luân, nghi can trong vụ án mạng giết con riêng của người tình.
Xảy ra vào hồi tháng 12 năm 2020 tại thành phố Cao Bằng.
Ngày hôm nay đã bị Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng.
Tuyên phạt án trung thân về tội giết người.
Ngày 30 tháng 12 năm 2020, thấy con riêng của người tình sinh năm 2006.
Có biểu hiện sử dụng ma túy nên Luân đã bực tức dùng tay, chân, ghế nhựa.
Đánh vào đầu và bụng của người con riêng này.
Luân còn bắt nạn nhân tự đập đầu vào tường.
Đến khoảng 20 giờ cùng ngày, nạn nhân có dấu hiệu bất tỉnh.
Được đi bệnh viện cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Nguyên nhân dẫn đến cái chết của nạn nhân được xác định là do mất máu cấp.
Hậu quả của chấn thương vỡ gan phải.